Trước tình hình diễn biến phức tạp của thời tiết cũng như là cơn bão số 2 đổ bộ vào nước ta.
Ngoài khắc phục những thiệt hại, ổn định đời sống nhân dân sau mưa lũ.
Tỉnh Hà Giang đã chủ động tổ chức các đợt diễn tập phòng chống thiên tai trên địa bàn toàn tỉnh.
Theo thống kê của Văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Giang.
Tính từ ngày 16 tháng 6 đến ngày 10 tháng 7, toàn tỉnh đã có 10 người chết.
Gần 300 ngôi nhà bị sập và hư hỏng hoàn toàn, ước tính thiệt hại khoảng trên 65 tỷ đồng.
Trước diễn biến bất thường của thời tiết, Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo các địa phương.
Các cấp các ngành chủ động tích cực trong công tác phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn.
Kiện toàn các ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn các cấp, xây dựng kế hoạch.
Phương án phòng chống bão lũ, giảm nhẹ thiên tai một cách cụ thể, chi tiết, sát với tình hình thực tế.
Trong cái thời gian mà mưa gió có thể xảy ra thì yêu cầu bà con các xã phải triển khai rà soát lại những cái điểm có thể gây sạt lở và đến gia đình, các hộ gia đình thì cũng phải di rời.
Đến nơi đảm bảo nơi an toàn. Cụ thể ở đây thì cái việc mà khơi thông cống rãnh để đảm bảo.
Tránh giảm thiểu cái thiệt hại về hoa màu thì cũng đã được triển khai.
Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đã chỉ đạo các huyện tổ chức diễn tập ứng phó lụt bão.
Tìm kiếm cứu nạn, qua đó xử lý kịp thời khi có tình huống xảy ra.
Theo đó, yêu cầu các địa phương kiện toàn đội xung kích.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cấp xã kiểm tra bố trí lực lượng.
Phương tiện vật tư, kinh phí để thực hiện có hiệu quả phương châm 4 tại chỗ.
Chủ động phòng chống, ứng phó kịp thời, khắc phục hiệu quả, trong đó lấy phòng tránh là chính.
Thứ nhất là có phương án và kế hoạch triển khai tới các tổ dân phố và chuẩn bị lực lượng.
Trực 24/24 tại thị trấn Vinh Quang cũng như các tổ dân phố.
Và thị trấn cũng đã triển khai các phương án.

Khi có tình huống xảy ra và cũng đã chuẩn bị giữa các trường và các hội trường tổ dân phố.
Di rời những hộ mà có nguy cơ sạt lở cao đến nơi an toàn.
Công tác phòng chống thiên tai bão lũ không phải là việc làm mới.
Nhưng với điều kiện thời tiết cực đoan như hiện nay.
Việc chỉ đạo quyết liệt của các cấp các ngành là cần thiết.
Nhằm bảo vệ tốt hơn người và tài sản, giảm nhẹ thiệt hại đến mức thấp nhất do thiên tai gây ra.
Giúp nhân dân yên tâm lao động sản xuất, phát triển kinh tế.